dưới sự tác động khéo léo của lực lượng an ninh miền bắc phạm chuyên đã trở thành gián điệp hai mang

Chắc chắn là hắn không có thể nào phản phúc mình được. Trong nhiều năm, vai trò cụ thể, thậm chí lòng trung thành thật sự của Phạm Chuyên đối với phía Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa vẫn là một bí ẩn.
Là một gián điệp đơn độc được CIA cài vào miền Bắc. Sau đó, MACV SOG, đơn vị bán quân sự bí mật của quân đội Mỹ trong chiến tranh Việt Nam, tiếp quản Ares nhưng không phát hiện rằng điệp viên này đã nằm dưới quyền kiểm soát của miền Bắc.